Thưa quý vị, trong những ngày vừa qua tại khu vực các tỉnh Nam Trung Bộ và Tây Nguyên đã liên tiếp xảy ra mưa lớn kéo dài.
Tổng lượng mưa một số nơi tới trên 800 mm, đồng thời các hồ thủy lợi, thủy điện phải xả nước điều tiết lũ để đảm bảo an toàn.
Rất nhiều nơi đã xảy ra ngập lụt sâu, sạt lở đường gây chia cắt giao thông. Một số người dân đã bị nạn do lũ cuốn.
Hàng chục nghìn hộ dân bị ảnh hưởng do ngập lụt. Và để tập trung ứng phó khắc phục hậu quả mưa lũ.
Thủ tướng Chính phủ vừa ký ban hành công điện gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Gia Lai, Kon Tum, Đắk Lắk.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai, Ủy ban quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, các bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Công thương, giao thông vận tải, tài nguyên và môi trường, quốc phòng, công an.
Trong đó, Thủ tướng yêu cầu các tỉnh không để người dân đói rét do thiên tai.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, đợt mưa lớn tại miền Trung sẽ kết thúc trong ngày hôm nay, ngày 1 tháng 12.
Trước đó, mực lũ trên một số sông ở miền Trung đã trên báo động 3, trong đó hai điểm xấp xỉ.
Đạt sấp xỉ lũ lịch sử vào năm 1993 và 2013 là sông Côn ở tỉnh Bình Định và sông Ba ở Phú Yên.
Vào sáng ngày hôm nay, lũ trên sông Côn còn trên báo động 3 là 1 m, sông Ba trên báo động 3 là 0,9 m.
Lũ trên các sông này sẽ xuống vào chiều tối ngày hôm nay.
Theo nhận định của các chuyên gia thì đợt mưa này gần như là cuối cùng của năm 2022.
Tuy nhiên, các địa phương cùng với các ngành chức năng vẫn cần sẵn sàng tâm thế ứng phó nếu xuất hiện đợt mưa tiếp theo.
Vì trong những ngày vừa qua các hồ chứa đã đầy nước.
Trong ngày hôm nay, nguy cơ ngập lụt vẫn là rất lớn.
Một số khu vực nhà dân đã xuất hiện tình trạng sung yếu.
Lực lượng chức năng cần đưa người dân ra khỏi nhà.
Có người do điều kiện sức khỏe, bệnh tật sinh nở thì cần được bố trí phương tiện hỗ trợ.
Tránh để người dân di chuyển bằng phương tiện tự phát rất nguy hiểm.